Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã có buổi gặp mặt.
Và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Singapore.
Cùng dự buổi gặp mặt có các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng gặp gỡ và nói chuyện với bà con kiều bào.
Sinh viên Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại Singapore trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Singapore.
Lần đầu tiên trên cương vị người đứng đầu chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng thông báo một số kết quả chuyến thăm cấp cao lần này và vui mừng cho biết đây là chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc thúc đẩy đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore lên một tầm cao mới.
Đối với cộng đồng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chủ trương chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam.
Là luôn trân trọng những tình cảm quý báu của bà con hướng về đất nước và luôn coi kiều bào là một bộ phận ruột thịt không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị các giáo sư, nhà khoa học, các chuyên gia và du học sinh Việt Nam bằng kinh nghiệm, vốn kiến thức của mình.
Sẽ tiếp tục hiến kế, đóng góp công sức và chất xám cho sự phát triển của đất nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị đại sứ và tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán cần tiếp tục nỗ lực.
Tiếp tục củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược với Singapore, phục vụ tốt nhất lợi ích quốc gia.
Làm tốt công tác cộng đồng, lãnh sự cũng như công tác ngoại giao văn hóa.